Nhằm bảo đảm an sinh xã hội, những năm qua, huyện miền núi Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh đã hỗ trợ chăm sóc sức khỏe nhân dân, nhất là đồng bào dân tộc thiểu số.
Sự cố gắng của chính quyền huyện Bình Liêu trong công tác y tế đã giúp người dân tộc thiểu số có được cuộc sống bảo đảm, sức khỏe được cải thiện hơn.
Huyện miền núi Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh hiện có tới 96% đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Nhằm không ngừng nâng cao chất lượng khám chữa bệnh cho nhân dân trên địa bàn, Trung tâm Y tế huyện Bình Liêu đã nỗ lực đổi mới, cải tiến lề lối làm việc, cải cách thủ tục hành chính, nâng cao chất lượng dịch vụ y tế, đáp ứng yêu cầu chăm sóc bảo vệ sức khỏe cho nhân dân.
Trung tâm hiện đã triển khai được nhiều kỹ thuật mà trước đây chưa thực hiện được như phẫu thuật nội soi viêm ruột thừa, chụp cắt lớp, nội soi tai mũi họng, phẫu thuật kết hợp xương.

Hiện tỉnh Quảng Ninh có trên 162.500 người dân tộc thiểu số sinh sống, chiếm 12,31% dân số toàn tỉnh. Đồng bào dân tộc thiểu số cư trú tập trung theo cộng đồng thôn bản tại 113 trên 186 xã phường thị trấn trong toàn tỉnh, trong đó có 208 thôn bản đặc biệt khó khăn.
Công tác khám chữa bệnh ở các trung tâm y tế, trạm y tế vùng đồng bào dân tộc thiểu số đã phát huy được hiệu quả, giúp người dân được chăm sóc sức khỏe ngay tại địa phương.